Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc. Tại cuộc tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã giới thiệu với đồng chí Hoàng Khôn Minh về tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cũng như quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các bộ ngành địa phương của Trung Quốc.
Nhân dịp này, hai bên cũng đã trao đổi về phương hướng thúc đẩy hợp tác giao lưu giữa hai bên trong thời gian tới.
Cũng trong sáng mùng 6 tháng 7, tại hội thảo lý luận lần thứ 14 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề thực tiễn và kinh nghiệm đổi mới của Việt Nam và cải cách mở cửa của Trung Quốc.
Các đại biểu hai bên đã đi sâu trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm của hai đảng về các vấn đề lớn trong quá trình thực hiện đổi mới ở Việt Nam và cải cách mở cửa ở Trung Quốc.
Các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung đổi mới các phương pháp giảng dạy.
Để thích ứng với yêu cầu của công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Để đáp ứng với yêu cầu của doanh nghiệp, trong kỷ nguyên số, các trường đã không ngừng đổi mới tư duy.
Thay đổi phương pháp đào tạo, đưa sinh viên đi thực tế nhiều hơn ở các doanh nghiệp, tổ chức hội thảo các chuyên đề khoa học, kỹ thuật.
Trong đó, nhiều mô hình đào tạo mới sáng tạo đã được áp dụng trong các nhà trường.
Hiện nay thì Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh đã áp dụng cái công nghệ dạy và học số trong suốt 4 năm qua.
Đã ứng dụng cái nền tảng của Blackboard trong đổi mới dạy và học, cụ thể là đã áp dụng cho hơn 22.000 sinh viên đại học chính quy.
Ngoài ra thì với những ứng dụng của Blackboard thì đã đưa tích hợp những cái nội dung dạy và học số e-content vào trong cái e-learning.
Trong thực tế hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp đã liên kết chặt chẽ với các trường đại học cao đẳng.
Tự cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho các dây chuyền sản xuất tự động hóa, nhận sinh viên vào thực tập.
Các doanh nghiệp còn đầu tư cho các trường.
Nhiều trang thiết bị máy móc hiện đại trị giá hàng chục tỷ đồng cho sinh viên thực tập.
Ngược lại, các nhà trường còn hỗ trợ các doanh nghiệp nghiên cứu đổi mới sáng tạo, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Khoa chúng tôi đã ký kết hơn 100 cái doanh nghiệp để hỗ trợ trong công tác đào tạo.
Sinh viên chúng tôi hàng năm đưa đi thực tập các cái doanh nghiệp, được cái doanh nghiệp tạo điều kiện tối đa để mà tiếp cận các cái công nghệ mới.
Và sau khi thực tập thì sinh viên chúng tôi là đáp ứng tay nghề rất tốt, cho nên khi mà nhận làm việc tại doanh nghiệp.
Thì sinh viên chúng tôi là không có phải thử việc.
Hiện nay, các mô hình đào tạo trên địa bàn thành phố được thực hiện.
Trong đó thực hành tại trường và tại doanh nghiệp có thể chiếm 70 đến 80% thời lượng của chương trình đào tạo.
Các trường với cái chương trình đào tạo như hiện nay là có cái sự phối hợp giữa trường và doanh nghiệp.
Cho các em đi thực tập, được cọ xát cái thực tiễn của doanh nghiệp thì đó là một cái hoạt động rất là tốt.
Nó có lợi cho cả hai bên.
Đối với sinh viên thì các em được thực tập tại doanh nghiệp.
thì các em được cọ xác với mô hình đào tạo trên địa bàn thành phố
Môi trường sản xuất kinh doanh thực tiễn.
Thì sau này khi mà các em ra trường thì các em không có bị bỡ ngỡ đối với cái công việc.
Còn về phía doanh nghiệp thì doanh nghiệp có được cái nguồn cung lao động chất lượng.
Nhiều doanh nghiệp còn tham gia sâu trong quá trình đào tạo cùng với nhà trường.
Gắn thực tế sản xuất với lý thuyết giảng dạy.
Nhằm giúp cho sinh viên khi ra trường có thể làm việc được ngay mà không cần phải đào tạo lại.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 7.
Trường Đại học Ngoại ngữ thuộc Đại học Đà Nẵng.
Tổ chức hội thảo kết nối nhà trường, doanh nghiệp và Ngày hội Việc làm 2015.
Hội thảo là hoạt động thường niên của trường Đại học Ngoại ngữ, Đại học Đà Nẵng.
Hội thảo năm nay đã thu hút 50 đơn vị doanh nghiệp, nhà tuyển dụng.
Các giảng viên, cựu sinh viên và đông đảo sinh viên từ năm thứ nhất đến năm cuối tham gia.
Tại đây đã có nhiều chia sẻ của các chuyên gia, đại diện một số doanh nghiệp.
Và sinh viên về các kỹ năng, thái độ, kiến thức và kinh nghiệm đáp ứng nhu cầu tuyển dụng.
Giúp sinh viên sớm tiếp cận và nắm bắt cơ hội việc làm ngay từ giảng đường.
Về phần mình, nhà trường cũng chú trọng việc cải tiến phương pháp giảng dạy.
Theo nhu cầu từ nhà tuyển dụng.
Qua cái lần đầu tiên tham gia này thì em thực sự là thấy em học được rất là nhiều điều bổ ích.
Em biết được các cái doanh nghiệp người ta khi mà người ta tuyển dụng mình thì người ta cần yêu cầu mình những cái điều kiện gì.
Qua đó thì em có thể trau dồi thêm những cái kinh nghiệm và kỹ năng cho em.
Để sau này mà mình có thể đáp ứng được.
Các cái nhu cầu của các nhà doanh nghiệp.
Đây là một cái hoạt động vô cùng rất là có ý nghĩa đối với lại nhà trường, doanh nghiệp và sinh viên.
Về phía nhà trường thì nhà trường có thể hiểu được nhu cầu của doanh nghiệp.
Về phía doanh nghiệp, đây là một cái cơ hội để cho doanh nghiệp được tiếp cận với lại các em sinh viên mới ra trường.
Để có cơ hội phỏng vấn để chọn đúng người, được một cái nhân lực trẻ đối với lại doanh nghiệp.
Về phía các em sinh viên thì đây là một cái cơ hội lớn cho các em để các em hiểu hơn về những cái chia sẻ của doanh nghiệp.
Những có khó khăn của doanh nghiệp và những nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cần gì ở lại đối với lại nhân sự của doanh nghiệp đó.
Nhân dịp này, trường Đại học Ngoại ngữ cũng tổ chức Ngày hội việc làm 2015.
Nhằm giúp sinh viên có cơ hội tiếp xúc trực tiếp với gần 30 công ty, doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng.
Tháng 7, Tỉnh ủy Bạc Liêu tổ chức hội nghị đánh giá những việc làm được, chưa làm được.
Những thành tựu và hạn chế trong 6 tháng đầu năm 2015.
Đồng thời tập trung thảo luận đề ra các giải pháp cụ thể, thiết thực nhằm tạo chuyển biến mới về mọi mặt.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và các nghị quyết Đại hội Đảng bộ của tỉnh đã đề ra.
Tỉnh ủy Bạc Liêu đã thống nhất thông qua nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội 6 tháng cuối năm.
Tập trung một số vấn đề trọng tâm, bức xúc của địa phương hiện nay là tiếp tục nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kịp thời triển khai quán triệt và tuyên truyền sâu rộng các chủ trương.
Nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tỉnh ủy, nhất là nghị quyết Hội nghị Trung ương 7, Trung ương 8 khóa 12 cho cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tập trung kiện toàn tổ chức bộ máy, bố trí sắp xếp đội ngũ cán bộ các cấp phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ.
Còn tại thành phố Đà Lạt, diễn ra hội nghị đối thoại trực tiếp giữa lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng với hơn 200 doanh nghiệp.
Nhà đầu tư trên địa bàn lần thứ nhất năm hai nghìn mười chín.
Tại hội nghị, đại diện các nhà đầu tư doanh nghiệp nêu kiến nghị về những vấn đề đang gây trở ngại trong sản xuất kinh doanh để cùng tháo gỡ.
Trước buổi đối thoại này, đã có 29 kiến nghị của 18 doanh nghiệp gửi đến các sở ngành liên quan và đã được giải đáp cơ bản.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Cụt Văn Hội sinh năm 1989.
Lương Văn Thành sinh năm 1984 và Cụt Thị Phiên sinh năm 1984 đều trú tại huyện Kỳ Sơn.
Vào giữa năm 2013, nghe lời của các đối tượng, sang Trung Quốc lấy chồng thì sẽ được hưởng cuộc sống giàu sang, không vất vả.
Một nạn nhân trú tại xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn đã đồng ý sang Trung Quốc lấy chồng.
Tại đây mặc dù sinh liên tiếp cho chồng hai đứa con, nhưng chị này thường xuyên bị chồng đánh đập, cuộc sống lao động chân tay khổ cực.
Đầu tháng 6 năm 2018, lợi dụng sơ hở từ phía nhà chồng, chị trốn được về nước và gửi đơn tố cáo tới công an huyện Kỳ Sơn.
Nhận được đơn, công an huyện Kỳ Sơn đã tiến hành xác minh, xác lập chuyên án.
Vào chiều ngày 4 tháng 7, Công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ thành công 3 đối tượng về hành vi mua bán người tại cơ quan công an.
Bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 14 phụ nữ bị bán sang Trung Quốc, trong đó đã đấu tranh làm rõ 5 vụ với 8 đối tượng.
Hiện vẫn còn nhiều trường hợp đang phải chịu cảnh khổ cực lưu lạc nơi đất khách xứ người.
Nếu như trước đây những kẻ buôn người thường lợi dụng sự quen biết với người địa phương để lừa gạt phụ nữ.
Thì giờ đây hình thành một phương thức tiếp cận mới.
Đó là các đối tượng kết bạn làm quen trên mạng xã hội, rụ rỗ, lấy làm vợ.
Rồi sau đó chúng đưa các cô gái qua biên giới.
Bán vào động mại dâm.
Vì nhẹ dạ cả tin nên sau một thời gian quen biết, nói chuyện trên Facebook.
Em Hồng Thị Căn đã đồng ý làm vợ một người đàn ông lạ và cùng sang Trung Quốc sinh sống.
Tuy nhiên, sang đến nơi, em mới biết mình bị sập bẫy bọn buôn người.
Rồi nó đưa em đi qua Trung Quốc rồi em gặp người trên phai.
Rồi nó bán em cho hai vợ chồng Trung Quốc khác.
Rồi em ở một ngày thì lại có hai bạn cùng có hoàn cảnh như em luôn.
Còn đây là hai đối tượng Thảo A Vàng 25 tuổi ở tỉnh Đắk Nông.
Và Vàng Xeo Gia, 24 tuổi ở tỉnh Hà Giang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt, di lý từ tỉnh Yên Bái về.
Hai đối tượng khai nhận được một người đang sống ở Trung Quốc.
Hướng dẫn cách lên mạng rụ rỗ các cô gái người dân tộc Mông.
Đưa ra các tỉnh phía Bắc chơi rồi vượt biên bán sang Trung Quốc cho các ổ mại dâm.
Hay những người đàn ông Trung Quốc có nhu cầu lấy vợ.
Mỗi cô gái bị chúng bán với giá 2,5 vạn.
Nhân dân tệ, tương đương 80 triệu đồng tiền Việt Nam.
Với thủ đoạn đó, chúng đã đưa được 5 cô gái ở tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk bán sang Trung Quốc.
Từ lúc gặp chính ở ngoài Bắc.
Thì biết Giàng Thị Tấu, sau ấy gọi điện cho Tấu, Tấu đồng ý về làm vợ.
Sau ấy Chính mới nói xem tao có bạn nào không để đưa sang Trung Quốc bán.
Thì Thái Việt rủ rỗ phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán dễ lấy tiền.
Thì em cũng đồng ý.
Đề nghị các cấp các ngành, các cơ quan tổ chức tích cực.
Chủ động phối hợp với lực lượng công an làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của cái bọn tội phạm mua bán người.
Nhất là các đối tượng có nguy cơ như là chị em phụ nữ trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như đồng bào dân tộc Mông, đồng bào Ê Đê, đồng bào ở cái vùng sâu vùng xa, vùng nông thôn.
Để mọi người có cái nhận thức, hiểu biết về phương thức thủ đoạn của cái bọn tội phạm mua bán người.
Để chủ động và có cái kỹ năng đối phó, tự bảo vệ mình và bảo vệ cho người thân.
Cũng như là gia đình của mình trước cái âm mưu thủ đoạn của cái bọn tội phạm mua bán người.
Tình hình tội phạm buôn bán người vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Do vậy, bên cạnh công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì các ban ngành, các tổ chức xã hội cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân về đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người.
Đặc biệt là người dân các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Mới đây đã bị cáo buộc rằng các bên thứ ba của dịch vụ này có thể đọc được tất cả các email của người sử dụng.
Vụ việc này đang dấy lên một làn sóng lo lắng của rất nhiều người sử dụng trên thế giới và cả ở Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gmail hiện đang là dịch vụ thư điện tử miễn phí lớn nhất thế giới.
Tại Việt Nam, số lượng người sử dụng Gmail như một phương thức liên lạc và làm việc thường xuyên chiếm đến 80%.
Anh Lê Đức Anh, một nhân viên văn phòng đang tỏ ra rất lo lắng trước thông tin những email của mình trên Gmail có thể bị đọc trộm.
Bởi ngoài việc sử dụng một tài khoản Gmail riêng, thì email của công ty anh cũng được xây dựng trên nền tảng của Gmail.
Trước thông tin này thì mình cũng khá là lo lắng.

Có gì là đáng lo ngại lắm.
Người dùng có thể kiểm tra thông tin Gmail của mình.

Và để tránh tình trạng bị lộ thông tin cá nhân khi sử dụng Gmail vào những mục đích tiêu cực.
Các chuyên gia khuyến cáo người dùng nên đọc kỹ trước khi cho phép các ứng dụng của bên thứ ba nào đó truy cập tài khoản.
Tiếp theo chương trình.
Chủ động ứng phó khi nhà máy thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Nâng cao.
Chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tuyến cơ sở.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 7, các tỉnh miền núi và Trung Du có mưa vừa và mưa to.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Ninh, Hà Nam, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.
Chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ.
Theo công điện, yêu cầu công ty thủy điện Sơn La và công ty thủy điện Hòa Bình mở một cửa xả đáy vào hồi 8 giờ 0 phút.
Ngày bảy tháng 7 năm 2018 liên tục phát điện tối đa các tổ máy.
Tùy theo tình hình mưa lũ thượng nguồn, tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy theo quy định.
Để chủ động ứng phó việc vận hành nhà máy thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã có công điện chỉ đạo các sở ban ngành liên quan, huyện Kỳ Sơn và thành phố Hòa Bình.
Chủ động thực hiện các phương án để phòng chống lũ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn Trung ương đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng chống lũ tại Hòa Bình.
Đến chiều ngày 6 tháng 7, tỉnh Hòa Bình đã triển khai các biện pháp để bảo đảm an toàn cho các hộ dân.
Làng Vạn Trài trên hạ lưu sông Đà khi nhà máy thủy điện xả lũ.
Như hỗ trợ di rời đến nơi tránh trú, thông báo cho các hộ dân nuôi cá lồng thu hoạch cá.
Hoặc có kế hoạch sơ tán cá khi mở nhiều cửa xả đáy.
Để bảo đảm cung ứng điện cho mùa khô năm nay, Điện lực Bình Định đã lên phương án bảo đảm cung cấp điện ổn định cho các phụ tải.
Ngay từ đầu năm, Công ty Điện lực Bình Định đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Củng cố lưới điện, bảo đảm vận hành an toàn, nâng cao chất lượng cung cấp điện năng.
Phục vụ các hoạt động chính trị xã hội, sản xuất kinh doanh và đời sống sinh hoạt của nhân dân trong toàn tỉnh.
Bước vào mùa khô năm 2018, dự báo thời tiết nắng nóng gay gắt dài làm cho công suất phụ tải của hệ thống điện Bình Định tăng cao từ 15 đến.
Trong đó tăng mạnh nhất là lĩnh vực tiêu dùng khu vực dân cư, nhà hàng khách sạn.
Theo Điện lực Bình Định, dự báo nhu cầu phụ tải năm 2018 với công suất cực đại có thể lên đến 330 MW.
Sản lượng điện thương phẩm dự kiến trên 1,8 tỷ kwh.
Dự báo được tình hình, hiện Điện lực Bình Định bảo đảm được nguồn điện dự phòng đủ để đáp ứng các hoạt động sinh hoạt.
Sản xuất kinh doanh trong tỉnh vào các tháng mùa khô.
Trong cùng với lại cái tiến độ sản xuất kinh doanh trong cái mùa khô này là cái mùa sản xuất cao điểm.
Các cái nguồn trạm biến áp nguồn chúng tôi cùng phối hợp cùng với công ty lưới điện cao thế miền Trung.
Và chúng tôi bảo dưỡng, sửa chữa và giám sát liên tục.
Làm sao để cho các cái trạm điện cũng như các cái tuyến đường dây cấp điện cho các khu cụm công nghiệp.
Trong tỉnh Bình Định chúng ta được liên tục và đảm bảo được cái chất lượng điện năng.
Thực hiện chủ trương không cắt điện cho việc sửa chữa bảo dưỡng đường dây và trạm biến áp.
Phòng điều độ của Công ty Điện lực Bình Định đã có phương án cấp điện mùa khô năm 2018 gồm.
Phương thức vận hành cơ bản, phương thức kết lưới trong các tình huống vận hành đường dây.
Phân bổ công suất sa thải phụ tải khi hệ thống điện quốc gia thiếu nguồn.
Đội sửa chữa điện nóng chữa, bảo dưỡng, thay thế thiết bị điện mà không cần cắt điện.
Ngoài ra, các điện lực các huyện khẩn trương ra soát, có phương án xử lý các trường hợp có khả năng.
Quá tải đường dây, máy biến áp, các aptomat tổng, có kế hoạch san tải, cân pha.
Tăng cường thêm đường dây 0,4 kV nhằm bảo đảm cung cấp điện của trạm biến áp trong mùa khô hai nghìn hai mươi.
Những năm qua, y tế cơ sở đã thực hiện tốt nhiều nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Tuy nhiên, y tế cơ sở vẫn còn lộ nhiều bất cập cả về chính sách và thực tiễn triển khai.
Trong vai trò là người gác cổng cho sức khỏe người dân ở tuyến đầu.
Ngày 6 tháng 7, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tuyến y tế cơ sở.
Với sự tham gia của các đầu cầu là Ủy ban Nhân dân, Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành trong cả nước.
Nhiều giải pháp đã được đại diện hai bên cùng đưa ra, đề xuất để nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở, giảm tải cho y tế tuyến trên.
Báo cáo tại hội nghị được Bộ trưởng Bộ Y tế phân tích rõ.
Ba nguyên nhân khiến y tế cơ sở chưa phát huy được vai trò là người gác cổng cho sức khỏe người dân ở tuyến đầu là do nhân lực, năng lực.
Cơ chế tài chính không thu hút, danh mục thuốc nghèo nàn, thanh toán thấp, cơ sở vật chất còn kém, chưa bảo đảm yêu cầu.
Tuyến trung ương, tỷ lệ người đến khám.
Chỉ 3,1% nhưng chi phí 20% tổng chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong khi tuyến xã chi phí chỉ 2,7% tổng chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong khi tỷ lệ người dân đến khám chiếm gần 20%.
Việc tuyến dưới không bảo đảm khiến bệnh nhân chuyển lên tuyến trên gây tốn kém, lãng phí quỹ chi bảo hiểm y tế và không thuận lợi.
Vì thế cần có giải pháp rõ ràng để giúp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh tại các trạm y tế.
Bộ Y tế đã có những cái giải pháp có tính chất là đột phá là đào tạo các cái mô hình.
Theo mô hình bác sĩ gia đình sẽ cho toàn bộ các cái bác sĩ điều dưỡng, cán bộ làm ở trạm y tế xã dựa vào những nguồn ODA và nguồn viện trợ không hoàn lại.
Cái thứ hai là đưa vào cái hoạt động các cái trạm y tế xã phải tăng cường ngoài khám chữa bệnh thông thường.
Thì phải quản lý các bệnh không lây nhiễm như là tim mạch, huyết áp, tiểu đường mà giai đoạn ổn định và giai đoạn đã có những cái phác đồ điều trị thích hợp.
Và cái thứ ba và cái quan trọng nhất là hôm nay Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội sẽ thống nhất.
Tức là cái dự thảo nghị định 105 về bảo hiểm y tế thì sẽ phải tăng cái không giới hạn cái mức trần là chỉ chi phí cho y tế cơ sở dưới 20%.
Mà ở đây sẽ phải tăng thêm cái danh mục thuốc, danh mục kỹ thuật và những cái mức hưởng lợi.
Và đặc biệt là chuyển các cái khám chữa bệnh, các cái bệnh không lây nhiễm xuống cho trạm y tế xã, phường như là cái mô hình đã làm mẫu.
Về cái chủ trương này thì chúng tôi hoàn toàn đồng thuận và cũng rất là nhất quán.
Bộ Y tế thì đang hết sức nỗ lực cố gắng để mà làm sao để nâng cao cái chất lượng dịch vụ ở cơ sở.
Y tế đang tích cực là một số dự án tập trung là đào tạo, đào tạo lại này, thế rồi là tăng cường cái tuyến trên về tuyến cơ sở.
Bên cạnh đó thì một cái cơ chế không thể thiếu là cái cơ chế phân cấp về mặt tài chính, phân cấp về cái tuyến khám chữa bệnh.
Sau này nếu có vượt tuyến thì phải theo một cái thỏa thuận cấp trên của cái bệnh viện tuyến trên cùng với Bộ Y tế.
Để làm sao cho chúng ta có những cái giải pháp thật sự là đồng bộ.
Bên cạnh những giải pháp được thống nhất giữa Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại tuyến y tế cơ sở.
Như cần thực hiện gói dịch vụ y tế cơ bản, quản lý các bệnh mãn tính tại trạm y tế xã.
Cần có cơ chế linh hoạt đối với y tế cơ sở theo năng lực cung cấp dịch vụ y tế.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho rằng cần mạnh dạn phân cấp cho y tế cơ sở.
Nếu dịch vụ đó tuyến xã làm được thì bảo hiểm xã hội không thanh toán ở tuyến trên nữa.
Như vậy sẽ tạo lợi ích kép, đó là vừa giảm áp lực lên quỹ bảo hiểm xã hội.
Vừa tạo thuận lợi cho người dân.
Hy vọng điều này sẽ củng cố năng lực tuyến đầu ngành của y tế trong bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thời hậu Thánh đã được khai mạc. Triển lãm giới thiệu series tác phẩm mới.
Của nghệ sĩ thị giác Nguyễn Mạnh Hùng, một trong những tên tuổi hàng đầu của nghệ thuật đương đại Việt Nam.
Thời hậu thánh gồm loạt tranh sơn dầu và màu nước mang phong cách siêu thực mới lạ.
Đậm nét châm biếm đặc trưng và hài hước đầy hóm hỉnh của Nguyễn Mạnh Hùng.
Các tác phẩm trong thời hậu thánh là sự mô tả đầy tính diễu nhại về những hiện thực văn hóa.
Những mâu thuẫn xã hội, sự phức tạp của đời sống văn minh và trách nhiệm cá nhân.
Các tác phẩm tạo mối liên kết về mặt thị giác giữa những sự việc, yếu tố tưởng chừng không liên quan đến nhau.
Phóng đại sự vật với kích cỡ bất thường.
Với những tác phẩm của mình, nghệ sĩ Nguyễn Mạnh Hùng dẫn người xem tới một thế giới mới lạ.
Nơi dường như mọi thứ được tạo bởi sự đối lập thú vị.
Triển lãm sẽ mở cửa đón khách tham quan từ nay đến hết ngày 6 tháng 8 năm 2015.
Với chủ đề.
Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện. Từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 7 tại Phú Yên diễn ra Ngày hội du lịch năm 2000.
Đây là hoạt động kỷ niệm 58 năm Ngày Du lịch Việt Nam mùng 9 tháng 7.
Ngày hội du lịch Phú Yên có các chương trình xúc tiến quảng bá điểm đến.
Ngày hội việc làm du lịch, giao lưu văn hóa ẩm thực, triển lãm ảnh nghệ thuật du lịch.
Chương trình văn nghệ hàng đêm. Ngày hội có sự tham gia của các trung tâm xúc tiến đầu tư du lịch.
Các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, An Giang cùng 51 đơn vị doanh nghiệp tham gia với 74 gian hàng triển lãm sản phẩm đặc trưng từng địa phương.
Đây là hoạt động nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp du lịch trong nước tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh, phát triển thị trường, quảng bá hình ảnh thương hiệu.
Trong phần tin quốc tế, thiệt hại từ cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc có thể lên tới hàng trăm tỷ đô la Mỹ.
Thông điệp hy vọng từ thợ mỏ Chile gửi tới đội bóng nhí Thái Lan.
Cuộc chiến thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đã bắt đầu.
Theo giới chuyên gia, đây được đánh giá là cuộc chiến thương mại có quy mô lớn nhất trong lịch sử kinh tế thế giới.
Và nếu không có biện pháp hạ nhiệt, những thiệt hại mà Trung Quốc và Mỹ phải hứng chịu có thể lên tới hàng trăm tỷ.
Đô la Mỹ.
Dựa trên danh sách những mặt hàng của hai bên bị áp đặt mức thuế mới.
Các hạng mục thuế với quy mô 50 tỷ đô la mà Mỹ dành cho Trung Quốc.
Chủ yếu tập trung vào thiết bị cơ khí, dụng cụ quang học và thiết bị điện.
Kế hoạch áp thuế của Mỹ được chia thành hai giai đoạn với trị giá lần lượt là 34 tỷ đô la và 16 tỷ đô la.
Với mục tiêu nhằm vào ngành công nghiệp chế tạo của Trung Quốc.
Ở chiều ngược lại, biện pháp trả đũa của Trung Quốc cũng chia làm hai giai đoạn.
Với mức áp thuế tương tự là 25.
Chủ yếu tập trung vào các lĩnh vực như nông nghiệp, năng lượng và ô tô.
Vốn là mặt hàng chủ lực của những bang ủng hộ Tổng thống Donald Trump.
Tuy nhiên, nhiều khả năng quy mô cuộc chiến thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ.
Sẽ không chỉ dừng lại ở mức 50 tỷ đô la khi Washington tuyên bố tiến hành các biện pháp áp thuế bổ sung.
Với danh sách mở rộng lên tới 100 tỷ đô la.
Giới phân tích đánh giá đây là một cuộc chiến thương mại mà không ai là người chiến thắng.
Và điểm mấu chốt sẽ nằm ở chỗ Trung Quốc hay Mỹ là bên chịu thiệt hại nhiều hơn.
Cuộc giải cứu đội bóng nhí đang mắc kẹt trong hang động lớn nhất Thái Lan.
Là tâm điểm dư luận thế giới trong những ngày qua.
Trong một thông điệp mới đây, những thợ mỏ Chile đã từng mắc kẹt dưới lòng đất suốt 2 tháng vào năm 2000.
Đã gửi những lời động viên, bày tỏ sự ủng hộ cả vật chất và tinh thần cho cuộc giải cứu.
Đồng thời gửi lời nhắn nhủ hy vọng tới các thành viên đội bóng nhí.
Hãy giúp đỡ lẫn nhau kiên nhẫn và có lòng tin.
đó là lời nhắn nhủ hy vọng
Lời nhắn nhủ của ông Jorge Gallegos, một thợ mỏ từ đất nước Chile.
Từng được giải cứu sau 69 ngày bị mắc kẹt dưới độ sâu gần 700 mét.
Gửi tới đội bóng thiếu niên cùng huấn luyện viên đang mắc kẹt trong hang Tham Luông ở Thái Lan.
Lòng tin là điều vô cùng quan trọng.
Hãy chỉ nghĩ tới việc sẽ rời khỏi hang, đoàn tụ với gia đình, với bố mẹ, anh chị em của mình.
Bị mắc kẹt trong hang tối.
Là một thử thách lớn ngay cả với những người đàn ông trưởng thành.
Do đó, việc các cậu bé từ 11 đến 16 tuổi đang phải trải qua giờ khắc khó khăn này dường như là điều không tưởng.
Chúng tôi hy vọng một phép lạ sẽ xảy ra đối với đội bóng nhí Thái Lan.
Chúng tôi đã sống sót và ngày hôm nay chúng tôi hy vọng đây sẽ là một cuộc giải cứu kỳ diệu.
Dù thế nào đi nữa, cuộc giải cứu này chắc chắn sẽ thành công.
Trong khi đó, ông Mario Sepulveda.
Cũng là một trong 33 thợ mỏ được giải cứu thành công.
Đã gửi lời động viên và bày tỏ sự ủng hộ cả vật chất và tinh thần cho cuộc giải cứu.
Chúng tôi rất muốn đến Thái Lan để hỗ trợ, để ôm những người cứu hộ.
Những gia đình của nạn nhân để khích lệ họ.
Nhanh chóng nhưng đừng vội vàng.
Hiện nay chúng tôi đang phát động chiến dịch quyên góp ủng hộ chiến dịch cứu hộ này.
Cần phải chi rất nhiều tiền và đừng tiếc cái gì cả.
Giúp của các nước hiện đang chạy đua với thời gian.

để giải cứu toàn bộ mười ba người bị mắc kẹt trong hang tham luộng

theo thông tin mới nhất một đường hầm mới được phát hiện chiều qua

Có thể là lối đi dẫn tới ngách đá nơi các cầu thủ thiếu niên đang bị mắc kẹt.

Tòa án chống tham nhũng của Pakistan đã kết án cựu Thủ tướng Nawaz Sharif 10 năm tù giam liên quan tới hoạt động mua các căn hộ hạng sang ở thủ đô London của Anh.
Con gái Mariam của ông Sharif đã bị kết án 7 năm tù và chồng của cô này lĩnh án 1 năm tù.
Ngoài ra, ông Sharif sẽ phải nộp khoản tiền phạt là 10,6 triệu đô la Mỹ, còn Mariam phải nộp phạt khoảng 2,6 triệu đô la Mỹ.
Các tài sản của ông Sharif ở London cũng sẽ bị tịch thu và sung công quỹ.
Ông Sharif từng cho rằng các vụ kiện tại tòa án nhằm vào ông là mang động cơ chính trị.
Ông Sharif hiện đang sống lưu vong ở London, tuyên bố sẽ kháng cáo.
Tháng 7 năm ngoái, Tòa án tối cao Pakistan phế truất chức thủ tướng của ông Sharif trong phiên tòa xét xử cáo buộc tham nhũng đối với ông này.
Ông Sharif và con gái Mariam cùng chồng với cáo buộc liên quan tới việc sở hữu nhiều công ty bình phong được đăng ký ở British Virgin.
Các cáo buộc tham nhũng xuất hiện kể từ sau vụ hồ sơ Panama bị phanh phui.
Mới đây, các nhà khoa học Anh đã đưa ra một cách tiếp cận tiềm năng để điều trị bệnh mạch nhỏ.
Một trong những nguyên nhân phổ biến nhất gây mất trí nhớ và đột quỵ ở người cao tuổi.
Nhóm nghiên cứu của trường Đại học Edinburgh, Anh đã phát hiện bệnh nhân mắc bệnh mạch nhỏ khi các tế bào xếp các mạch máu nhỏ trong não bị rối loạn chức năng.
Sau đó tiết ra một phân tử vào não.
Các phân tử này ngăn cản việc sinh ra lớp bảo vệ bao quanh các tế bào não.
Gọi là myelin, dẫn đến tổn thương não.
Các nhà nghiên cứu đã tiến hành điều trị cho chuột bằng các loại thuốc ngăn chặn tình trạng rối loạn chức năng của các tế bào mạch máu.
Qua đó đảo ngược những thay đổi trong mạch máu của não liên quan đến bệnh mạch máu não và cũng ngăn ngừa những tổn thương các tế bào não do những thay đổi trong mạch máu não gây ra.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cho biết vẫn cần các nghiên cứu sâu hơn để xác định hiệu quả của phương pháp điều trị này đối với trường hợp bệnh nhân đã mắc bệnh lâu.
Cũng như cần xác minh khả năng việc điều trị có thể đảo ngược các triệu chứng của bệnh mất trí nhớ hay không. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.